Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, tiếp tục những diễn biến mới nhất về vụ nữ sinh trộm váy tại Thanh Hóa.
Ngoài việc khởi tố vợ chồng chủ shop với các tội danh làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan công an tỉnh cũng đang xem xét những người liên đới, cụ thể là mẹ chồng của nữ chủ shop quần áo.
Công an thành phố Thanh Hóa đang xem xét hành vi của người mẹ chồng và một số người khác liên quan.
Như người quay video, v v trong vụ vợ chồng chủ cửa hàng thời trang Mai Hường.
Làm nhục, cưỡng đoạt tài sản của nữ sinh trộm váy.
Bà Dương Thị Lờ, mẹ chồng chủ shop Mai Hường, được cho là người đã lao vào túm tóc nữ sinh trộm váy.
Giúp sức cho Hương kéo áo và dùng kéo cắt tóc, cắt đứt áo ngực của nữ sinh 16 tuổi.
Trước đó, khi nhìn nhận về những người liên đới đến vụ việc trên, luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho phóng viên Doanh nghiệp và Tiếp thị hay rằng, xét hành vi của những người này.
Từ đầu, biết Cao Thị Mai Hường hành hung, làm nhục cháu gái không những không can ngăn.
Mà còn xông vào giúp sức, tạo điều kiện cho Hường phạm tội nên phải chịu trách nhiệm đồng phạm.
Theo quy định tại Điều 17 Bộ luật Hình sự là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Hành vi của những người này rất đáng lên án, mặc dù vụ việc xảy ra không liên quan đến mình.
Nhưng do nể nang chủ shop mà đã tham gia giúp sức hành hung, làm nhục cháu gái, luật sư Thơm nêu quan điểm.
Luật sư Thơm cho rằng đây là vụ án đồng phạm giản đơn, Cao Thị Mai Hường giữ vai trò chính.
Là người khởi xướng và thực hiện tội phạm.
Liên quan đến vụ việc, ngày 4 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can Cao Thị Mai Hường.
Sinh năm 1992, ngụ phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, chủ shop Mai Hường.
Về tội làm nhục người khác và cưỡng đoạt tài sản.
Hường là người đã có hành vi bạo hành, cắt tóc, cắt áo ngực nữ sinh.
Phẫn nộ dư luận vừa diễn ra. Tại Công an thành phố Thanh Hóa cũng khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh, sinh năm 1990, là chồng của Hương.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Thông tin về vụ việc, ngày 25 tháng 11, sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo.
Cao Thị Mai Hường đã sử dụng trang Facebook cá nhân đăng nội dung.
Shop đã tìm được thủ phạm ăn cắp, nếu trong vòng 24 giờ không liên hệ với shop.
Sẽ trình báo công an, kèm theo hình ảnh và số điện thoại của Hường.
Sau khi đọc được thông tin trên, em TM và em LTH đều 17 tuổi trú tại phường Quảng Vinh.
Thành phố Sầm Sơn đã chủ động liên hệ với Hường để xin lỗi về việc ngày 18 tháng 11.
Năm 2021 có đến shop lấy trộm quần áo. Tuy nhiên, Hưng không đồng ý mà yêu cầu.
M và H đến shop để nói chuyện.
9 giờ ngày 26 tháng 11, M và H đi xe máy đến cửa hàng Mai Hường. H đứng ngoài.
Còn M đi vào trong. Tại tầng 1, M gặp Hương và bà Dương Thị L, mẹ chồng của Hương.
Cùng một số nhân viên bán hàng.
Lúc này Hường chủ động bảo nhân viên của mình cầm máy điện thoại để quay video.
Đồng thời yêu cầu M cởi mũ bảo hiểm, khẩu trang che mặt để quay clip.
Do M không đồng ý nên Hường đã dùng tay tát vào mặt và dùng chân tác động vật lý vào đầu M.
Bà L cũng lao vào dùng tay túm tóc M, tiếp đó Hường đã kéo áo và dùng kéo cắt tóc.
Cắt đứt áo ngực của M.
Đại diện Hội Liên hiệp Phụ nữ Thanh Hóa cho rằng, vụ việc nữ sinh bị làm nhục.
Và đăng tải clip lên mạng xã hội rất nghiêm trọng, không những ảnh hưởng nặng nề.
Đến tâm lý, sức khỏe đời sống của em, mà cuộc sống của gia đình nữ sinh này cũng bị đảo lộn.
Liên quan vụ nữ sinh trộm váy 160.000 đồng bị chủ shop làm nhục ở Thanh Hóa.
Đại diện Hội Liên hiệp Phụ nữ Thanh Hóa cho biết, các ban ngành đã phối hợp thăm hỏi.
Và động viên tinh thần gia đình nạn nhân.
Người thân đã đưa em VTTM, 17 tuổi, trú tại thành phố Sầm Sơn, đến bệnh viện thăm khám do em bị đau đầu.
Hiện tại nữ sinh vẫn được theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Sầm Sơn.
Đại diện Hội Liên hiệp Phụ nữ Thanh Hóa cho biết, sự việc nữ sinh bị làm nhục.
Và đăng tải clip lên mạng xã hội rất nghiêm trọng, ảnh hưởng nặng nề đến tâm lý.
Sức khỏe đời sống của em và người thân.
Trong thời gian tới, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thanh Hóa tiếp tục phối hợp với các cấp, ngành.
Đề nghị cơ quan điều tra xác minh làm rõ, nhanh chóng xử lý những đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Các cấp hội tiếp tục hỗ trợ giám sát quá trình giải quyết vụ việc nhằm bảo vệ quyền.
Và lợi ích hợp pháp cho m và gia đình, đồng thời tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Để hội viên phụ nữ và người dân nhận thức được hành vi của mình, biết cách ứng xử với các tình huống.
Sự việc xảy ra trong đời sống xã hội theo chuẩn mực pháp luật.
Mới đây, sau hàng loạt động thái tích cực đến từ cộng đồng mạng.
Có người cho rằng nữ sinh này còn quá nhỏ để phải chịu cú sốc quá lớn.
Có người lại cho rằng cần phải xử nghiêm những người tát nước theo mưa.
Cùng với vợ chồng chủ shop đánh nữ sinh này.
Đứng trước câu chuyện này, ngay lập tức, trưởng công an thành phố Thanh Hóa cho biết.
Sẽ xử lý nghiêm các đối tượng liên quan đến vụ án.
Thượng tá Lê Ngọc Anh, trưởng công an thành phố Thanh Hóa cho biết.
Sau khi nắm bắt được thông tin vụ nữ sinh bị đánh đập, cắt áo ngực.
Xảy ra tại shop quần áo Mai Hường, số 93 đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn.
Lực lượng công an đã vào cuộc một cách nhanh chóng.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cụ thể, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường.
Sinh năm 1992, trú tại phường Lam Sơn về tội làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản.
Đồng thời khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh.
Sinh năm 1990, là chồng của Hường về tội cưỡng đoạt tài sản.
Về các bước tiếp theo, Thượng tá Lê Ngọc Anh cũng cho biết.
Cơ quan điều tra sẽ xử lý nghiêm và làm rõ tất cả các đối tượng có liên quan trong vụ án này.
Theo điều tra bước đầu, các đối tượng khai nhận, ngày 25 tháng 11.
Sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo, Cao Thị Mai Hường đã sử dụng trang Facebook cá nhân.
Có tên Mai Hường đăng nội dung shop đã tìm được thủ phạm ăn cắp.
Nếu trong vòng 24 giờ không liên hệ với shop sẽ trình báo công an.
Sau khi đọc được thông tin trên thì hai cháu TM và LTH đều sinh năm 20.
Trú tại phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn, đã chủ động liên hệ với Hường.
Để xin lỗi về việc.
Ngày 18 tháng 11 có đến shop lấy trộm quần áo.
Mặc dù cháu đã liên hệ để xin lỗi, nhưng Hường không đồng ý.
Mà yêu cầu phải đến shop để nói chuyện.
Khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 11, hai cháu đi xe máy đến cửa hàng Mai Hường.
Hát đứng ngoài, còn M đi vào trong.
Tại tầng 1, M gặp Hường và bà Dương Thị Lan, sinh năm 1967.
Mẹ chồng của Hường cùng một số nhân viên bán hàng.
Lúc này Hường bảo nhân viên của mình cầm máy điện thoại để quay video.
Đồng thời yêu cầu M cởi mũ bảo hiểm.
Khẩu trang che mặt để Hường quay clip.
Do M không đồng ý nên Hường đã dùng tay tát vào mặt và dùng chân đạp vào đầu M.
Bà Lan mẹ chồng Hường cũng lao vào dùng tay túm tóc M.
Hường đã dùng kéo cắt tóc, cắt đứt áo ngực của cháu M.
Lúc này, Trịnh Đình Anh, chồng của Hường đến shop.
Thấy sự việc trên nên đã đưa M lên tầng 2 và yêu cầu M trong 3 ngày.
Phải đưa với số tiền 15 triệu đồng để khắc phục, nếu không sẽ báo công an.
Ngày 30 tháng 11, gia đình hai cháu M.
Và Hát đến shop Mai Hường để đưa tiền cho vợ chồng Hường.
Gia đình cháu M trình bày do hoàn cảnh khó khăn nên xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng.
Và được Đình Anh đồng ý.
Còn gia đình M do không có tiền nên Hường đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ số tiền 10 triệu đồng.
Dưới góc nhìn của một chuyên gia tội phạm học và điều tra tội phạm.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn đã có những nhìn nhận và phân tích về vụ việc này.
Cụ thể, nếu trộm một chiếc váy có giá trị là 160.000 đồng.
Thì nữ sinh này sẽ phải đối diện với hình phạt nào?
Bộ luật hình sự đã quy định về tội trộm cắp tài sản.
Và với cái cô bé này lần đầu tiên phạm tội, hành vi thực hiện lần đầu tiên thực hiện hành vi trộm cắp với số tiền 160.000 đồng.
Thì nó chưa đủ yếu tố cấu thành tội trộm cắp tài sản theo quy định của luật hình sự.
Cho nên việc này cô bé này không bị xử lý theo luật hình sự.
Bên cạnh đó, chính sách hình sự của nhà nước ta đối với người gì? Người chưa thành niên.
Người từ 14 tuổi đến.
Đủ 16 tuổi, từ 14 tuổi, đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Chỉ phải chịu trách nhiệm hình sự đối với tội phạm nghiêm trọng.
Đối với tội phạm rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng do cố ý.
Tội trộm cắp tài sản không phải là tội đặc biệt nghiêm trọng hoặc rất nghiêm trọng.
Cho nên là nó bị loại trừ tính chất nguy hiểm của hành vi.
Có nghĩa rằng cô bé 14 tuổi, cháu bé 15 tuổi lấy tài sản dưới 2 triệu đồng.
Thì không cấu thành tội trộm cắp.
Cho nên không bị xử lý về tội.
Hành vi của cháu bé có thể được giáo dục, răn đe, cảnh cáo.
Và phối hợp để giúp đỡ giáo dục để không tái phạm.
Thưa ông, vậy thì ông có đánh giá như thế nào về hành vi xúc phạm danh dự, đánh đập?
Và thậm chí là có hành vi đe dọa để cưỡng đoạt tài sản của vợ chồng chủ shop Mai Hường.
Đối với nữ sinh ở Thanh Hóa.
Tính mạng, danh dự, nhân phẩm của con người được pháp luật bảo hộ.
Không ai có quyền.
Xâm phạm một cách trái pháp luật.
Vì vậy cho nên là cái việc chủ cái cửa hàng mà có hành vi nhục mạ một người khác.
Dù đó là người lớn hay là trẻ em, đối với trẻ em là càng phải được bảo vệ.
Thì hành vi thứ nhất là chúng ta cần phải lên án.
Và hành vi là hành vi vi phạm pháp luật một cách nghiêm trọng.
Nếu có đủ căn cứ để chứng minh rằng hành vi ấy đã đến mức phải xử lý trách nhiệm hình sự.
Về tội làm nhục người khác.
Thì hành vi phải được khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra và đưa ra truy tố trước pháp luật.
Về tội làm nhục người khác.
Việc mà chủ nhà, cái chủ cửa hàng đó nếu có hành vi mà buộc cái nạn nhân phải giao tiền cho mình.
Như là đe dọa này, dùng các biện pháp đe dọa về vũ lực này, đe dọa và áp lực về tinh thần này.
Gây áp lực về mặt xã hội này, về mặt gia đình, vân vân.
Tất cả các thủ đoạn khác để ép buộc nạn nhân phải đưa tiền, nộp tiền cho mình.
Với số tiền 15 triệu.
Hành vi nếu đủ căn cứ chứng minh thì phải bị truy cứu trách nhiệm về tội.
Cưỡng đoạt tài sản theo quy định bộ luật hình sự.
Và hành vi này là hành vi vi phạm rất nghiêm trọng.
Trong trường hợp nếu đối tượng mà có hành vi bắt giữ người khác.
Ở đây trường hợp là một cháu bé.
Thì nếu có căn cứ các cơ quan điều tra, các cơ quan tiến hành tố tụng.
Chứng minh được hành vi đó đã có hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Thì phải truy cứu trách nhiệm về tội bắt giữ người trái pháp luật theo quy định bộ luật hình sự.
Ở trong một vụ án này có thể có những hành vi nó sẽ thu hút vào cái hành vi khác, vào cái tội khác.
Có thể đó là cái tình tiết tăng nặng, cũng có thể tình tiết là tăng nặng của tội này.
Có thể tăng nặng từng tội kia.
Nhưng về xét về mặt hành vi độc lập.
Đây có thể là một cái người mà cái đối tượng này.
Có thể cùng một lúc phạm nhiều tội trong một vụ án.
Vấn đề quan trọng là cơ quan tiến hành tố tụng.
Chứng minh được từng hành vi đó.
Đã đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự hay không.
Vụ vợ chồng chủ shop quần áo ở Thanh Hóa hành hung.
Có dấu hiệu cưỡng đoạt tài sản của nữ sinh 15 tuổi.
Khiến chúng ta thêm một lần nữa nghĩ về tính thiện và lòng vị tha của con người.
Hàng ngày cứ đọc báo, nghe đài.
Điều dễ nhận thấy là dường như con người bây giờ đối xử với nhau bạo lực hơn.
Chả phải vì thời nay báo chí nhiều, mạng xã hội phát triển.
Giúp công chúng biết được có nhiều vụ gây gổ, đâm chém, đánh đập nhau.
Mà căn bản là tính hơn thua, bạo lực ở con người thời hiện đại.
Thời của bon chen, tranh đoạt đã tăng lên.
Từ trong gia đình ra đến xã hội, thậm chí là trường học.
Dường như ở đâu cũng có tình trạng bạo lực xảy ra.
Trong đó bạo lực gia đình, vợ chồng, cha mẹ, con cái.
Anh em ruột già chiếm phần nhiều.
Phụ nữ và trẻ em là hai đối tượng nguy cơ cao nhất.
Của tình trạng bạo lực gia đình nói riêng và bạo lực nói chung trong xã hội.
Nguyên nhân thì có nhiều, nhưng phần lớn là do lối hành xử của kẻ mạnh.
Mạnh cả về sức khỏe, đàn ông, mạnh về lực lượng, bầy đàn.
Trong các vụ đánh ghen, học sinh đánh nhau vì ganh ghét.
Tranh giành người yêu, về quyền và tiền, ông chủ, bà chủ.
Kẻ có tiền muốn thể hiện quyền lực nơi đám đông.
Cổ nhân dạy, nhân chi sơ tính bản thiện, con người sinh ra căn bản là thiện.
Theo thời gian, sự tác động của cuộc sống mới sinh ra kẻ giữ người hiền.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nói, hiền dữ đâu phải là tính sẵn, phần nhiều do giáo dục mà nên.
Là muốn nhấn mạnh đến vai trò của giáo dục đối với việc hình thành nhân cách đạo đức của con người.
Ai đã qua một thời trẻ thơ phải sống trong cảnh thiếu thốn của thời bao cấp.
Mấy mươi năm trước đều khó có ai có thể quên.
Cái đói cồn cào mỗi buổi chăn trâu, thèm từ củ khoai củ sắn đến khúc mía, trái xoài xanh, quả ổi chát.
Đi chăn trâu chăn bò mùa đông lạnh buốt, chuyện moi trộm khoai để nướng.
Bẻ trộm khúc mía ven đường hay trộm xoài là chuyện thường của đám trẻ con.
Cũng có người la mắng, nhưng không ít người đã nhẹ nhàng.
Chờ cho đứa trộm xoài từ từ trèo xuống đất an toàn mới lên tiếng.
Vì nhỡ nó sợ, nó nhảy xuống đất gãy chân thì sao?
Thay vì đánh mắng, ông chủ vườn chỉ nhẹ nhàng khuyên bảo.
Rồi còn cho mấy quả mang ra cho đám bạn đang chờ ngoài bãi chăn trâu.
Sống thiện và vị tha là một trong những đức tính đáng quý của người Việt Nam.
Với kẻ xấu có thể đánh, cũng có thể tha.
Người phạm lỗi có thể cố ý, có thể vô tình, có thể do nhận thức chưa đầy đủ.
Kẻ trộm cũng vậy.
Lười biếng không làm nhưng muốn có ăn, đi ăn trộm cũng có.
Nhưng túng quá hóa liều.
Trộm cái bánh mẩu xôi cũng có.
Trong nhà cũng vậy mà ngoài xã hội cũng thế.
Tha thứ hay không tùy thuộc vào lòng nhân từ độ lượng của mỗi người.
Và thái độ thành khẩn, biết sai hối lỗi của người vi phạm.
Một bé gái 15 tuổi được đi học, hẳn cũng biết lấy trộm đồ là sai, là xấu.
Nhưng có lẽ là vì cha chết nhà nghèo.
Nghĩ đến người mẹ bệnh tật, lao động quần quật cũng không đủ nuôi bốn chị em.
Thích cái váy quá mà không dám xin mẹ.
Trong một lúc thiếu suy nghĩ đã tặc lưỡi lấy trộm của cửa hàng.
Khi nhận ra sai trái thì đã muộn.
Chỉ biết thành tâm đến xin lỗi, mong người lớn tha thứ và đền tiền.
Thế nhưng người lớn đã cư xử ra sao?
Thay vì chấp nhận lời xin lỗi, khuyên các cháu về lẽ đúng sai.
Cho các cháu một bài học làm người.
Họ đã không tiếc lời chửi bới, đánh đập, vạch mặt để quay clip.
Cầm kéo cắt tóc, cắt dây áo ngực để làm nhục.
Rồi còn đe dọa chấn lột tiền gấp 100 lần chiếc váy của những đứa trẻ nghèo.
Họ vẫn không chịu bỏ qua, ngay cả khi bố mẹ chúng đến nhà xin lỗi nhận trách nhiệm.
Con dâu trẻ người non dạ đã đành một nhẽ.
Sao người mẹ chồng có tuổi cũng tiếp tay một cách thản nhiên?
Những người làm mẹ, làm bà, sao không ai mảy may thương xót cho một đứa trẻ?
Đã quỳ mọp xuống nền nhà, gào khóc van xin tha thứ.
Thật đáng lo cho lòng dạ của con người.
Giới kinh doanh buôn bán bây giờ, nhà ai mà không thờ cúng thánh thần.
Tháng nào mà chẳng lên chùa niệm Phật.
Chắc chả mấy ai tiếc tiền trăm, tiền triệu sắm lễ cầu xin.
Nhưng chỉ vì một cái chân váy 160.000 đồng bằng mấy bát phở sáng.
Mà cả nhà nhẫn tâm trà đạp một con người, thử hỏi là thân phận của họ ở đâu?
Cái sai của cháu bé đã có pháp luật điều chỉnh. Thậm chí nếu luật không có.
Chỉ cần sống đúng là người lớn, có bản thiện, biết vị tha.
Chúng ta cũng có thể xử lý vụ việc một cách nhẹ nhàng.
Chẳng những không mất của mà còn giúp cho cháu bé có một bài học làm người.
Biết đâu bài học từ cái lỗi nhỏ được tha thứ ấy sẽ trở thành hành trang.
Giúp cháu lớn lên thành người, sống biết trước biết sau.
Lo học hành, lao động để sống và làm người chân chính.
Mà chủ shop qua đó cũng tích thêm chút công đức cho con cho cháu.
Tạo nên tiếng thơm cho việc kinh doanh.
Thầy mới biết dẫu sinh ra vốn tính bản thiện, nhưng muốn thành người thiện thì phải học.
Vợ chồng chủ shop rồi phải trả giá cho hành vi thiếu tính người của mình.
Khi hành hung, làm nhục, chấn lột người khác bằng một bản án nào đó của tòa.
Nhưng bản án của lương tâm, của triết lý làm người thì chẳng bao giờ có thời hạn để đếm đo.
Nếu chủ cửa hàng Mai Hường bình tĩnh hơn, tìm hiểu hoàn cảnh đáng thương của cô bé.
Chủ cửa hàng có thể dạy dỗ nhẹ nhàng nhưng thật nghiêm khắc để cô bé không dám tái phạm.
Việc dạy dỗ này chỉ có hai bên gia đình biết với nhau.
Không công khai danh tính cô bé, rồi tặng hẳn cái váy.
Có lẽ bây giờ chủ cửa hàng cũng nổi tiếng nhưng theo một cách khác, tốt đẹp hơn. Thưa quý vị khán giả, những hành vi trái pháp luật, trái đạo đức sẽ phải chịu sự trừng phạt thích đáng. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.